Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đã ra quyết định khởi tố vụ án vận chuyển hàng hóa có chứa chất cấm.
Trước đó, phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh tiến hành dừng và kiểm tra hàng hóa trên xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 29H 63314 do tài xế Đào Văn Hải, trú tại thành phố Hà Nội điều khiển.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có vận chuyển 88 thùng thuốc diệt cỏ do nước ngoài sản xuất.
Với thể tích là hơn 1.500 lít, tổng trị giá lô hàng là hơn 200 triệu đồng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trưng cầu giám định số thuốc diệt cỏ trên phát hiện bên trong có chứa các hoạt chất độc hại không được phép sử dụng tại Việt Nam.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định đang xác minh các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một lượng lớn hàng hóa bao gồm thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện và tạm giữ.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện tại cửa hàng Link Store số 175 đường Lê Hồng Phong, phường Tam Thanh, thành phố Lạng Sơn.
Do Phạm Thùy Diệu Linh sinh năm 1992, trú tại thành phố Lạng Sơn làm chủ.
Có 161 mặt hàng hóa là thực phẩm chức năng và mỹ phẩm các loại, giá trị là hơn 500 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cửa hàng không có mặt tại cửa hàng.
Và các nhân viên cửa hàng không xuất.
Trình được các thủ tục pháp lý, hợp đồng, hóa đơn mua bán hàng hóa để chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành lập biên bản kiểm tra, tạm giữ số hàng hóa trên.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Hoàng Nghĩa, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng với tội danh trên, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các bị can gồm Dương Thị Duyên, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Nguyễn Quang Thảo, tổ trưởng tổ đền bù, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành và Bùi Văn Hồng, viên chức văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành.
Theo điều tra ban đầu, bốn cán bộ nói trên liên quan đến hành vi thiếu trách nhiệm trong xác minh nguồn gốc đất.
Tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành để một số trường hợp lợi dụng chiếm đất công gây thất thoát tài sản của nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Thưa quý vị, tình trạng loạn giá xe máy Honda được người dùng lên án mạnh mẽ thời gian gần đây.
Tuy nhiên, giá xe không có dấu hiệu hạ nhiệt.
Mà thậm chí còn bị bán chênh với mức kỷ lục, đặc biệt với dòng xe Vision.
Sản phẩm được ví là xe ga quốc dân tại Việt Nam.
Câu chuyện này cụ thể như thế nào thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tại cửa hàng Honda ủy nhiệm Hết Xuân Thủy, Hà Nội, Vision bản cá tính có giá công bố trên trang web chính thức của Honda là 34,49 triệu đồng.
Nhưng khách muốn mua xe cần trả tới 53 triệu đồng.
Như vậy, khách hàng mua xe Honda Vision đang phải bỏ ra.
Gấp khoảng 1,5 lần giá xe theo đề xuất của hãng, mức chênh lệch tùy từng đại lý.
Để lăn bánh được mẫu xe máy này, khách hàng ở Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh còn cần phải trả thêm khoảng 4,5 triệu đồng cho chi phí trước bạ và lệ phí cấp biển số.
Tại một đại lý Honda khác trên đường Nguyễn Khánh Toàn, giá xe Vision bản cá tính cũng được bán với giá 52 triệu đồng.
Tranh lên khoảng 15 triệu đồng so với giá công bố.
Trong vai là khách hàng mua xe, phóng viên nhận được câu trả lời từ nhân viên là do thiếu phụ kiện, không nhập được về nên giá xe bị đẩy cao như vậy.
Thậm chí một mẫu xe khác là Honda Lead không có hàng để bán.
Việc này khiến nhiều người dân phải ngỡ ngàng.
Ra vô cùng bức xúc.
Mình mua con xe mình xem trên web thì với giá 30 triệu, nhưng mà mình cả đăng ký nữa thì mình có thể bỏ ra cái giá là khoảng tầm 40 triệu.
Là để cả đăng ký xe đến khi vận hành mình có.
Nhưng mà đến khi mà mình xem thì giá niêm yết ở cửa hàng đã là 50 triệu.
Cái con số đấy là quá là lớn để mình có thể bỏ ra thêm để mình sở hữu một chiếc xe máy.
Khá là bức xúc về cái vấn đề chênh lệch từ trên web và giá niêm yết của cửa hàng.
Trong thông báo phát đi, Honda Việt Nam cho biết ảnh hưởng từ các biến động kinh tế, chính trị và cuộc khủng hoảng thiếu hụt chip bán dẫn toàn cầu.
Quá trình sản xuất, cung cấp sản phẩm của nhiều ngành hàng bị tác động nặng nề và hãng không ngoại lệ.
Từ tháng 4, sản lượng một số mẫu xe tay ga giảm khoảng một nửa so với trước.
Tuy nhiên, tuyên bố của Honda Việt Nam.
Không giải quyết được câu hỏi vì sao giá xe máy của hãng lại trên cao ngất ngưỡng đến thế.
Bởi trên thực tế, thiếu linh kiện, ảnh hưởng dịch bệnh là vấn đề chung của nhiều nhà sản xuất, nhưng chỉ riêng xe máy Honda bán chênh giá.
Tại tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Gò Dầu đã tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Tạ Thanh Hiền, 32 tuổi, trú tại tỉnh Sóc Trăng.
Trần Thanh Vũ, 35 tuổi, quê ở tỉnh Đắk Lắk và Lê Cảnh Quang, 26 tuổi, quê ở tỉnh Đồng Tháp về hành vi cố ý gây thương tích.
Riêng đối tượng Phạm Văn Đệ, 16 tuổi, cho gia đình bảo lãnh chờ kết quả giám định thương tích sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Do có xảy ra mâu thuẫn trong quá trình làm ăn chung giữa đối tượng Hiền với anh Lương Hữu Nguyên và anh Võ Hoàng Đình Vinh.
Đối tượng Hiền rủ thêm ba đối tượng gồm Vũ, Quang và Đệ mang theo hai cây dao đến giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến nhà trọ của Vinh, nhóm của Hiền xông vào dùng dao kề cổ anh Nguyên đe dọa.
Anh Sang là bạn của Vinh đến bênh vực thì bị Hiền và Đệ dùng dao đâm nhiều nhát gây thương tích.
Sau cuộc hỗn chiến, Sang được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Còn nhóm của Hiền bỏ về bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tây Ninh lập biên bản vi phạm hành chính.
Vì vi phạm luật giao thông đường bộ và tiến hành tạm giữ phương tiện.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đồng thời tạm giữ hình sự đối với 15 đối tượng có liên quan đến 3 đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề và đang tiếp tục xác minh mở rộng án.
Ba đường dây đánh bạc bằng hình thức số lô số đề với 40 đối tượng có liên quan, tổng số tiền giao dịch đánh bạc trong ngày khoảng 1,5 tỷ đồng.
Các nhóm này đã hoạt động từ hơn một tháng trở lại đây và bước đầu xác định tổng số tiền giao dịch khoảng hơn 30 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 20 điện thoại di động, 70 bảng đề và một số tài liệu có liên quan khác.
Thưa quý vị, liên tiếp các vụ án có liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản cùng với nhiều ổ nhóm.
Nhiều đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an các tỉnh thành trên cả nước triệt phá và bắt giữ.
Phương thức, thủ đoạn của loại tội phạm này ngày càng tinh vi, xảo quyệt.
Tuy nhiên, mọi hoạt động của chúng đều không thể qua mắt được các trinh sát hình sự.
Cũng như hoạt động đấu tranh trên không gian mạng của lực lượng chức năng.
Vừa qua, Công an tỉnh Nghệ An đã triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ 3 đối tượng.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức làm giả giấy tờ đất đai.
Với những lời hứa hẹn của đối tượng, nạn nhân này đã bị lừa đảo, chiếm đoạt số tiền hàng trăm triệu đồng.
Để rồi nhận lại một tấm bìa quyền sử dụng đất không có giá trị.
Hay nói cách khác, đối tượng đã làm giả giấy tờ để đưa cho nạn nhân. Đầu tiên thì Trung nói là bìa đó là họ làm chưa xong.
Thì đến lúc ra cả ba bìa thì hợp thức lại thì là thành bìa thật.
Để làm thủ tục để chuyển nhượng cho người khác thì ra công chứng thì biết là bìa giả.
Tiền nạp thuế của nhà nước 585 triệu, nhưng mà vì Trung nói là Trung mà đưa đi làm thì Trung sẽ giảm được 25 triệu.
Cho nên cô giao cho Trung là 560 triệu. Tổng cả hai khoản là 910 triệu.
Sau khi nhận được nhiều đơn trình báo của người dân liên quan đến cùng sự việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Xóa nhóm đối tượng này.
Quá trình đấu tranh, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai bắt giữ ba đối tượng là Lê Thanh Hải, Trần Diễn Thương và Lê Kiên Trung.
Cả ba đều trú tại tỉnh Nghệ An.
Ba đối tượng này đã lợi dụng cơn sốt đất trên địa bàn, giả danh là cán bộ sở, ban ngành.
Có khả năng đấu giá thành công các lô đất ở các khu đất quy hoạch đấu giá.
Hợp thức hóa hồ sơ về đất như nhập đất, tách bìa đất, chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Với mục đích nhận và chiếm đoạt tiền của những người dân có nhu cầu đấu giá đất và làm các thủ tục này.
Nhóm đối tượng do Lê Thanh Hải cầm đầu chỉ đạo phân công nhiệm vụ cho các đối tượng còn lại.
Lê Kiên Trung có nhiệm vụ tiếp cận người dân, Trần Diễn Thương được giao nhiệm vụ làm bìa đất giả rồi đưa lại cho người dân.
Anh Trung là người trực tiếp nhận hồ sơ và nhận giấy tờ photo của họ.

Xong mình ra cửa hàng chuyển phát nhanh.
Lấy trả thanh toán tiền tại đấy.
Được họ làm như nào. Tổng thể là.
Cho bốn người nhưng mà cái số bìa đất làm ra thì là 10 cái, bởi vì là làm sai rồi làm lại, làm sai.
Làm lại thì cùng những cái người đó cả, nhưng mà họ làm chưa đạt là hai cái đầu là.

xong rồi họ sẽ gửi lại cái này cho cửa hàng một cái chập nhánh

Đất nào mà không thể hoặc là khó thật thể làm.

trên địa bàn các tỉnh nghệ an hà tĩnh chiếm đoạt số tiền gần mười năm tỷ đồng và sử dụng mười một loại giấy tờ giả để thực hiện hành vi phạm tội
nhóm đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần mười năm tỷ đồng và sử dụng mười một loại giấy tờ giả để thực hiện hành vi phạm tội

Tổ công tác đã cứu được hai người mắc kẹt trong đám cháy, gồm bà Nguyễn Thị Vân, sinh năm 1937 và chị Lê Thị Tuyết Nhung, sinh năm 1992.
Để đảm bảo sức khỏe và tinh thần ổn định, hai người bị nạn được đưa vào bệnh viện Bình Dân kiểm tra.
Song song đó, lực lượng chữa cháy khẩn trương phun nước dập lửa và ngăn chặn cháy lan.
Khoảng 30 phút sau đã dập tắt hoàn toàn ngọn lửa.
Vụ cháy là 4 m hai của lầu 1 và 4 m hai của lầu 2 bị cháy.
Nhiều vật dụng sinh hoạt bị cháy hư hỏng.
Của hai lầu, không để cháy lan xuống trệt và hộ dân liền kề. Công an quận Bình Tân cho biết đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ án mạng người đàn ông bị đâm tử vong.
Trên địa bàn phường Bình Trị Đông Bê vào sáng nay ngày 24 tháng 6.
Theo thông tin ban đầu, hơn 5 giờ sáng ngày 24 tháng 6, người đàn ông ngoài 50 tuổi.
Đứng tưới cây trước nhà trên đường 3A, phường Bình Trị Đông B, quận Bình Tân.
Lúc này có một người nam mặc áo xe ôm công nghệ đi bộ đến, cầm dao tấn công liên tiếp vào người đàn ông.
Nạn nhân bỏ chạy vào nhà nhưng bị người này đâm.
Gục, nghe tiếng tri hô của người trong nhà, hung thủ mới tháo chạy.
Người đàn ông bị thương nhanh chóng được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong sau đó.
Nhận tin báo, công an quận Bình Tân cùng các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Đến khám nghiệm hiện trường, công an đã lấy lời khai những người liên quan.
Trích xuất camera an ninh quanh các tuyến đường để truy xét hung thủ.
Đến 12 giờ trưa cùng ngày, hiện trường quanh khu vực xảy ra vụ án mạng người đàn ông bị đâm tử vong.
Vẫn được công an cho căng dây phong tỏa.
Kính thưa quý vị, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố điểm thi vào lớp 10.
Của khoảng 93.000 thí sinh.
Nhìn chung thì tỷ lệ điểm dưới trung bình ở môn văn và tiếng Anh thì biến động không đáng kể.
Nhưng đối với môn toán thì có gần một nửa thí sinh dưới trung bình.
Dữ liệu điểm thi của khoảng 93.000 thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10.
Tại tp hcm cho thấy điểm trung bình của môn toán là 5,17, có 41.775 thí sinh.
Điểm thi môn này dưới 5, 190 thí sinh đạt điểm tuyệt đối.
Còn với môn ngữ văn, điểm trung bình là 6,58, có 5 thí sinh đạt 9,5.
Mức điểm cao nhất của môn thi, 67 thí sinh đạt 9,25 điểm và 9.756 thí sinh điểm dưới 5.
Với môn ngoại ngữ, mức trung bình là 5,46 trong tổng số 92.105 thí sinh dự thi.
Có 41.600 thí sinh điểm dưới 5.
Ở môn thi này có 478 thí sinh.
Đạt điểm 10, 1.188 thí sinh đạt 9,75 điểm.
Sau khi nhận kết quả, thí sinh có nhu cầu phúc khảo có thể làm đơn và nộp tại trường trung học cơ sở.
Nơi các em học lớp 9 trong 2 ngày 24 và 25 tháng 6.
Sở tổ chức chấm phúc khảo bài thi từ 29 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7, công bố kết quả vào ngày 2 tháng 7.